Tại phiên chất vấn về việc thực hiện quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức người lao động.
Trong các cơ quan thuộc thành phố Hà Nội, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Sở Nội vụ.
Cần nghiên cứu chế tài xử phạt các hành vi vi phạm quy tắc ứng xử, áp dụng trước tiên.
Đối với cán bộ công chức và viên chức.
Từ khi có quy tắc ứng xử, Hà Nội đã có sự chuyển biến rõ rệt về chỉ số cải cách thủ tục hành chính.
Năm 2015, Hà Nội đứng thứ 9 về cải cách thủ tục hành chính.
Thì từ năm 2017 đến năm 2019, Hà Nội liên tục đứng thứ hai trên tổng số 63 tỉnh thành.
Tuy nhiên, giải trình làm rõ nội dung này, ông Chu Ngọc Anh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Một số cơ quan đơn vị còn chưa chấp hành nghiêm túc, thường xuyên các quy tắc ứng xử.
Việc thực hiện quy tắc ứng xử ở nơi công cộng ở một số nơi còn mang tính hình thức, công tác tuyên truyền chưa được chú trọng.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tiếp tục chỉ đạo các sở, ban ngành địa phương.
Siết chặt kỷ cương hành chính, xác định rõ trách nhiệm của người đứng đầu trong việc triển khai các nhiệm vụ.
Bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố đánh giá lại 4 năm thực hiện hai quy tắc ứng xử.
Để thấy rõ hiệu lực hiệu quả, qua đó bổ sung và chỉnh sửa cho phù hợp.
Đồng thời đề nghị Sở Nội vụ nghiên cứu chế tài xử phạt các hành vi vi phạm quy tắc ứng xử, áp dụng trước tiên đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Tiếp đó là người dân với các hành vi vi phạm ở nơi công cộng.